Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có bài phát biểu quan trọng tại sự kiện lễ duyệt binh kỷ niệm 77 năm chiến thắng phát xít diễn ra trên quảng trường Đỏ vào lúc 10 giờ sáng theo giờ địa phương, tức là 14 giờ theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tuyên bố quân đội Nga đang bảo vệ Tổ quốc nhưng không đưa ra thông báo lớn nào.
Lễ kỷ niệm ngày chiến thắng phát xít Đức lần thứ 77 của nước Nga chứng kiến hàng nghìn thành viên lực lượng vũ trang duyệt binh tại quảng trường Đỏ trước điện Kremlin ở thủ đô Moscow.
Theo Điện Kremlin, 11.000 người và 130 vũ khí khí tài đã tham gia lễ duyệt binh.
Ngày chiến thắng gần gũi thân thương với tất cả chúng ta, không có gia đình riêng lẻ nào tại Nga không bị ảnh hưởng trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Ông Putin coi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine là kịp thời và cần thiết để đẩy lùi nguy cơ.
Hôm nay, chính vào những ngày này, các đồng chí đang chiến đấu cho nhân dân của chúng ta ở Donbass, vì an ninh của Tổ quốc Nga của các đồng chí.
Tổng thống Putin coi chiến dịch quân sự ở Ukraine là phản ứng bắt buộc trước các chính sách của phương Tây và quân Nga đang chiến đấu cho an ninh của Nga.
Trước sự kiện nước Nga kỷ niệm ngày chiến thắng, đã có những dự báo rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ công bố việc leo thang quân sự.
Tuy nhiên, bài diễn văn của ông Putin.
Không nhắc đến việc tổng động viên hay động viên một phần binh lính.